Xếp hàng dài vào lăng viếng Bác.
Từ người già cho đến trẻ em, tất cả đều chung niềm cảm xúc bồi hồi xúc động.
Trước linh cữu của vị cha già dân tộc, người đã cống hiến cả cuộc đời.
Vì dân vì nước, vì độc lập tự do của dân tộc.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ động phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Với các lực lượng trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội làm tốt công tác chuẩn bị đón tiếp.
Phục vụ đồng bào trong nước và khách quốc tế đến viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảm bảo tận tình, chu đáo, văn minh lịch sự, đặc biệt các cơ quan chức năng.
Đã đảm bảo trật tự an toàn, trang nghiêm, thể hiện lòng tôn kính đối với Bác Hồ kính yêu.
Những người con đồng bào dân tộc Vân Kiều Pa Co tại huyện miền núi Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị luôn biết ơn Đảng với Bác Hồ.
Mỗi dịp Tết độc lập, niềm tin sắt son dành cho Đảng, cho Bác lại được củng cố.
Hiện diện rõ nét trong lòng mỗi người con mang họ Hồ.
Hôm nay, bà con nhân dân bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo cùng các cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo tổ chức ăn Tết độc lập mùng 2 tháng 9.
Bữa cơm đón Tết độc lập được tổ chức tại nhà dân bản.
Giản đơn với những món ăn mang hương vị núi rừng, sông ấm áp và ý nghĩa.
Già làng, trưởng bản, người già, thanh niên, bộ đội quây quần bên nhau.
Cùng hướng về ngày lễ trọng đại, ngày Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Năm nào chúng tôi cũng tổ chức bữa cơm đón Tết độc lập như thế này.
Tôi từng đi bộ đội, từng biết nhiều về chiến tranh, tổ chức ăn Tết độc lập như thế này.
Tôi sẽ kể cho bà con bản mình biết thêm về chiến tranh, về công ơn của Đảng, Bác Hồ.
Để bà con bản mình biết yêu quê hương, xây dựng cuộc sống tốt hơn.
Đối với đồng bào Vân Kiều Ba Cô tại huyện Hướng Hóa.
Được mang họ Hồ của Bác luôn là điều đáng để tự hào.
Tết độc lập, niềm tự hào lại tăng lên khi chứng kiến sự thay da đổi thịt từng ngày của quê hương đất nước.
Mỗi một người con Vân Kiều Ba Cô hôm nay luôn mang trong mình niềm tin rằng.
Nhờ có Đảng, có Bác mới có được cuộc sống sung túc đủ đầy như hôm nay.
Nhớ ơn Bác Hồ được tổ chức ăn Tết độc lập.
Như hôm nay, Đảng và Nhà nước.
Tức là để xây dựng cái gia đình hạnh phúc.
Tất cả mọi người đều ai là cũng ấm no hết.
Thì đối với người lính biên phòng chúng tôi là vì với dân đó là nhiệm vụ thường xuyên.
Rất đặc biệt nhất là trong những cái ngày lễ.
Mùng 2 tháng 9 ngày Quốc khánh như thế này.
Thì điều đó càng đặc biệt hơn nữa.
Bởi vì thông qua những ngày này.
Chúng tôi về với dân.
Vừa là tuyên truyền giáo dục.
Cho nhân dân hiểu được.
Cái nhớ là cái truyền thống dựng nước và giữ nước của cha ông ta từ xưa đến nay.
Cũng như là cái truyền thống của người dân tộc thiểu số trước đây.
Đã cùng với cách mạng, cùng mang họ Hồ để giải phóng dân tộc.
Và qua đó, thông qua đó chúng tôi muốn là giáo dục bà con rằng.
Từ cái Tết độc lập nhờ có Đảng, nhờ có Bác Hồ.
Chúng ta có được cái Tết độc lập, ngày độc lập.
Thì chúng ta đừng quên.
Và thông qua đó.
Thì những người dân hãy sát cánh cùng với bộ đội biên phòng chúng tôi.
Để giữ vững chủ quyền an.

Khu tái định cư Ca Tăng nằm trong dự án cơ sở hạ tầng mở rộng.
Cụm cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Xây dựng cho 70 hộ dân nhường đất cho xây dựng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Nhà sàn truyền thống, hệ thống điện chiếu sáng.
Đường giao thông, nhà sinh hoạt cộng đồng.
Tất cả đều được quan tâm xây dựng đồng bộ.
Cuộc sống trên đất mới giờ đây sung túc đủ đầy hơn.
Và những người con mang họ Hồ ở đây tin rằng.
Nhờ có Đảng, có Bác Hồ, cuộc đời họ mới sang trang.
Còn tại Huế trong ngày hôm qua.
Các điểm di tích Cố đô Huế đã mở cửa miễn phí.
Đón du khách Việt Nam và nhân dân địa phương vui Tết độc lập.
Hàng ngàn lượt người đã đến tham quan di tích Huế.
Đặc biệt tại Ngọ Môn, Đại Nội Huế.
Đây là dịp các lăng và Hoàng cung Huế mở cửa miễn phí.
Cho khách Việt tham quan trong ngày Quốc khánh.
Dịp này, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Cũng áp dụng giảm 50% giá vé cho các đoàn sinh viên.
Miễn phí thuyết minh tại các điểm di tích.
Cho các đoàn từ 20 khách trở lên.
Giảm một nửa giá vé xem biểu diễn nhã nhạc.
Tại nhà hát Duyệt Thị Đường và nhiều chương trình giảm giá khác.
Đây cũng là chương trình nằm trong tuần lễ vàng du lịch di sản Huế.
Diễn ra từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 9.
Được biết du khách đến Huế đầu tháng 9 còn có cơ hội.
Được xem các nghi thức cung đình như lễ đổi gác tại Ngọ Môn.
Hoàng Thái Hậu hồi cung ở Trường Lang Tử Cấm Thành.
Biểu diễn đại nhạc tại sân Thế Miếu.
Biểu diễn hòa tấu nhạc truyền thống tại Cung Trường Xanh.
Và biểu diễn ca Huế tại Lăng Tự Đức.
Hòa cùng không khí vui tươi của cả nước nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, vui chơi giải trí.
Đã được tổ chức tưng bừng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ đã diễn ra triển lãm tranh.
Với chủ đề 71 năm vang mãi hào khí cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Khái quát về hoàn cảnh lịch sử.
Cũng như quá trình đấu tranh của quân và dân ta.
trong giai đoạn một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Bữa nay thì cái nghiệp kỷ niệm thì có bắn pháo hoa.
Mình chở gia đình vừa đi xem cũng.
Vừa tận hưởng cái niềm vui chung của toàn dân trong đất nước.
Rất là vui.
Trong khi chúng ta nghỉ lễ mà nhân dịp có bắn pháo bông này.
Tranh thủ đi chơi rất là phấn khởi.
Những ngày đi làm vừa qua.
Cũng ghi nhận tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong tối ngày.
Tháng 9 đã đón rất nhiều người dân.
Trong thành phố tới đây vui chơi và tham quan triển lãm.
Cũng như theo dõi màn trình diễn pháo hoa.
Tình hình an ninh trật tự tại đây.
Cũng được các lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát giao thông duy trì ổn định.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi đến vui chơi tại đây.
Chúng tôi sẽ huy động 100.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông của cả thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng phối hợp với nhiều lực lượng.
Để đồng loạt ra quân trong đợt cao điểm này.
Chúng tôi quan tâm tạo điều kiện tốt nhất.
Ở các khu vực cửa ô cho người dân thành phố.
Đi lại trong cái dịp lễ 2 tháng 9.
cũng như những tháng cuối năm của năm hai nghìn mười sáu
Cùng thời điểm này, tại nhiều khu vực trong trung tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng diễn ra rất nhiều.
Các hoạt động ý nghĩa và thiết thực.
Như tại khu vực công viên 23 tháng 9.
Là chương trình văn nghệ đặc sắc chào mừng.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đặc sắc nhất vẫn là màn trình diễn pháo bông.
Tầm cao và tầm thấp tại hai điểm.
Ở khu vực hầm sông Sài Gòn.
Và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tiếp tục là những tin tức đáng chú ý khác.
7 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua.
tàu kiếm nạn bp ba trăm hai mươi nghìn bốn trăm linh ba
Của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Đã đưa 6 ngư dân lâm nạn ngoài biển.
Vào tới trạm biên phòng Mũi Tấn.
Phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn an toàn.
Trước đó vào hồi 19 h 30 phút.
Đêm mùng 1 tháng 9, tàu đánh cá.
Có công suất 400 mã lực.
Do ông Công Văn Truyền, chú ở xã Hoài.
Hải, huyện Hoài Nhơn làm thuyền trưởng.
Đang hành nghề đánh bắt hải sản cách cảng Quy Nhơn.
Khoảng 30 hải lý về hướng Tây Bắc.
Thì xảy ra sự cố rò rỉ vỏ gỗ.
Nước tràn vào khoang khiến tàu chìm dần.
Nhận được thông tin cứu nạn khẩn cấp.
Đêm 1 tháng 9, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Khánh Hòa.
đã điều tàu bp ba trăm hai mươi nghìn bốn trăm linh ba
Hướng mũi lái ra khơi.
Cứu nạn 6 ngư dân an toàn.
Trong một diễn biến có liên quan.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 2 tháng 9.
Tàu đánh cá BD 97054 TS.
Do ông Lê Văn Sô.
Trú ở xã Hoài Hương, Hoài Nhơn, Bình Định.
Làm thuyền trưởng đã lai dắt.
Tàu đánh cá BD 96552 TS.
Cùng 13 ngư dân.
Về đến cảng Quy Nhơn.
Trước đó thì trong lúc đang đánh cá.
Tàu đánh cá BD 96552 TS.
Do ông Trường Văn Nam.
Chú ở xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn.
Làm thuyền trưởng đang hành nghề đánh bắt hải sản.
Cách đảo Tiên Nữ.
Thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 27 hải lý.
Về hướng Tây Nam.
Thì vấp phải sự cố hỏng máy.
Không khắc phục được nên phải thả.
Trôi tự do nhiều ngày trước khi được.
Tàu đánh cá BD 97054 TS.
Cứu nạn. Còn tại Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Vừa phối hợp với công an huyện Thăng Bình.
Phát hiện cơ sở xay sát sơ chế nhựa.
Phượng Hoàng do ông Võ Hoàng.
Làm chủ ở xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Đã có hành vi trôn lấp trái phép.
Hàng chục khối rác thải rắn trên địa bàn.
Hiện trường vụ trôn rác thải nằm ngay.
Khu vực đất trống trong khuôn viên cơ sở.
Xay sát sơ chế nhựa phế liệu Phượng Hoàng.
Tại đây lực lượng chức năng đã buộc.
Chủ cơ sở tiến hành di rời hàng chục.
Khối rác thải đã được ép chặt.
Chất thải rắn được chôn lấp gồm bao bì.
Phế thải rắn phát sinh trong quá trình sản xuất.
Của cơ sở xay sát sơ chế nhựa.
Theo quy định thì toàn bộ chất thải này.
Phải được hợp đồng với công ty môi trường.
Đô thị tỉnh Quảng Nam xử lý.
Tuy nhiên, cơ sở này đã tự ý chôn lấp chất thải rắn này.
Gây nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Tại khu vực, nhất là khi mùa mưa đang đến gần.
Hiện cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Và công an huyện Thăng Bình đã lập biên bản.
Để xử lý theo đúng quy định.
Các bậc phụ huynh đang nô nức khẩn trương.
Chuẩn bị cho con em vào năm học mới.
Thì tại các vùng biển và bãi ngang.
Của tỉnh Quảng Bình còn đó rất nhiều.
Những trăn trở, nỗi lo toan của bà con.
Nơi đây sau sự cố hải sản chết.
Bất thường do Formosa gây ra.
Và khi mà năm học mới.
Đã đến gần, bà con ngư dân rất mong muốn.
Có thêm những chính sách hỗ trợ cho học sinh.
Sinh viên miền biển để việc học của các em.
Sẽ được tiếp tục trong ngày tựu trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một trong bốn tỉnh miền Trung.
Bị thiệt hại nặng nề do sự cố môi trường.
Hồi đầu năm nay.
Cũng như nhiều bà con ngư dân.
Sống xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch.
Tỉnh Quảng Bình.
Nhiều tháng nay, anh Nguyễn Văn Tuấn.
Không còn ra khơi đánh bắt như trước.
Không có việc làm.
Nên đứa lớn của anh phải bỏ học.
Đi làm ăn xa kiếm thêm thu nhập.
Đứa nhỏ thì đang có nguy cơ thất học.
Do không có tiền mua dụng cụ học tập.
để chuẩn bị bước vào năm học mới. Chưa có cái lúc nào mà khó khăn như lúc này, bởi vì là tụi em là sống về làm biển mà bây giờ là chẳng biết làm cái việc gì cả, cho nên khó khăn chồng chất khó khăn. Bây giờ con cái cũng nói chung là đáng lẽ ra là học lớp 9 lớp 10, nhưng đại khái giờ bây giờ khó khăn quá thì con cái cũng dần dần bỏ học.
Còn tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch.
Một trong những địa phương.
Có số lượng tàu thuyền đi biển.
Và buôn bán hải sản tấp nập nhất tỉnh Quảng Bình.
Thế nhưng thời gian này.
Một không khí điều hiu bao trùm khắp xã.
Thuyền nhỏ thì gối bãi nằm bờ.
Thuyền lớn đánh bắt về.
Không ai tiêu thụ.
Khiến cho cuộc sống bà con khó khăn hơn.
Khi mà bọn tôi làm được.
Thì con mà tôi với có vẫn có với có tiền.
Để sinh sống, có tiền để ăn học.
Bây giờ thử hỏi con tôi đang học dở.
Thì bây giờ tiền đâu?
Cha mẹ không làm được thì tiền đâu.
Để con có thể tiếp tục ăn học được.
Bố mẹ cũng làm nghề cá.
Bố thì đánh bắt.
Mẹ thì làm công nhân của về cá.
Những ảnh hưởng thiệt hại như thế này.
Thì con em đến trường rất là phức tạp.
Tiền là không có để đủ cho con ăn học.
Cho nên là nhờ chính sách làm gạch răng đó.
Để hỗ trợ những cái gia đình có con em đến trường.
Có lẽ những trăn trở.
Và nguyện vọng của bà con ngư dân.
Các vùng biển bãi ngang của tỉnh Quảng Bình.
Là hoàn toàn chính đáng.
Bởi những thiệt hại mà sự cố môi trường.
do Formosa gây ra là vô cùng lớn.
Nó không chỉ ảnh hưởng trực tiếp.
Trong thời điểm hiện tại.
Mà sẽ còn kéo dài về sau.
Do đó, bên cạnh sự nỗ lực.
Của phụ huynh và chính quyền các địa phương.
Thì bà con ngư dân vùng biển.
Rất cần sự chung tay góp sức.
Của các tổ chức cá nhân hảo tâm.
Và của toàn xã hội.
Cụ như máy xay, lò vi sóng mà Quỳnh khai là nguyên liệu và dụng cụ bào chế ma túy tổng hợp. Còn tại thành phố Quảng Ngãi, cơ quan công an đã xác minh điều tra.
Và nhanh chóng làm rõ thủ phạm.
Đã thực hiện hàng chục vụ cướp giật trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ là Vương Quốc Pháp.
Ba tuổi, trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Pháp khai nhận trong khoảng thời gian.
Từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2016.
Đã thực hiện chót lọt 13 vụ cướp giật.
Tài sản của người đi đường.
Công an thành phố Quảng Ngãi đề nghị.
Ai là nạn nhân trong các vụ cướp xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đến trình báo tại công an thành phố Quảng Ngãi.
Để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, hàng chục camera an ninh giám sát.
Trên từng con đường ngõ hẻm.
Ở hai khóm Trung An và Tây An.
Thuộc phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đang từng bước mang lại hiệu quả thiết thực.
Điều đáng nói là kinh phí trang bị hệ thống camera này.
Đều do người dân và hai khóm đóng góp thực hiện.
Đây là một mô hình hiệu quả.
Không chỉ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu dân cư.
Mà còn thể hiện ý thức cảnh giác của người dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từng bước thực hiện xã hội hóa công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tuyến đường Trần Quang Khải.
Thuộc khóm Trung An và Tây An, phường Mỹ Thới.
Là khu vực phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là về nạn trộm cắp tài sản.
Gây rối đánh nhau.
Làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước thực trạng đó.
Ban chỉ huy công an phường Mỹ Thới.
Đã nghiên cứu và vận động thực hiện mô hình.
Camera an ninh nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Kéo giảm án phạm pháp hình sự.
Tại khu vực.
Và được người dân trong khu vực.
Đồng tình ủng hộ rất cao.
ba mươi sáu mắt camera hd
Với tổng kinh phí 250 triệu đồng.
Được người dân đóng góp.
Camera được lắp đặt trên các tuyến đường.
Lớn nhỏ và dọc theo tuyến đường chính.
Trần Quang Khải.
Hệ thống camera hoạt động 24 trên 24 giờ.
Được kết nối internet.
Để đưa dữ liệu thu được.
Về trung tâm điều khiển tại công an phường.
Đáng chú ý, hoạt động theo dõi.
Của camera còn được cài đặt.
Trên máy tính, điện thoại di động của người dân.
Để tiện cho việc theo dõi và giám sát.
Bất cứ lúc nào.
Buổi tối thì có một số em đối tượng là.
Tập trung trước cái cổng trường.
Ở đó chỗ cái đèn cao áp.
Đó, rồi vui chơi rồi nó ăn nhậu.
Rồi nó cũng la hét ở đó.
Nó gây gổ đánh nhau.
Từ khi mà có gắn camera.
Trước cổng trường nó hạn chế rất là nhiều.
Đặc biệt là buổi tối.
Là không có còn là những người bên ngoài.
Tập trung ở ngay cổng trường.
Để.
Ăn nhậu gây gổ.
Việc sử dụng mô hình camera an ninh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đã đang trở thành mô hình mới.
Trong việc đưa công nghệ thông tin.
Vào công tác phòng chống tội phạm.
Huy động được sự ủng hộ của nhân dân.
Tạo nên thế trận an ninh vững chắc.
Cho chính quyền và người dân phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên.
Công an phường.
Đã tiếp tục xây dựng.
Tham mưu cho đảng ủy ủy ban.
Triển khai.
Cái mô hình camera.
Ở trên tuyến quốc lộ Trần Hưng Đạo.
Thuộc phường Mỹ Thới.
Hiện nay thì là công an phường.
Cũng đã tiến hành.
Mời các hộ dân.
Sống ở hai bên đường Trần Hưng Đạo.
Họp và để thống nhất.
Việc lắp đặt camera.
Trong thời gian sắp tới.
Những chiếc camera.
Đã thực sự trở thành tai mắt.
Của lực lượng công an.
Và là những đôi mắt.
của lực lượng công an
Của người dân trên địa bàn.
Đã đang góp phần.
Mang lại cuộc sống yên bình.
Cho người dân.
Chương trình tiếp tục.
Với những tin tức quốc tế.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Ngày ba tháng 9.
Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Sẽ tiến hành chuyến công du.
Châu Á lần thứ 11.
Trong nhiệm kỳ của mình.
Chuyến công du kéo dài.
Đến ngày chín tháng 9.
Được nhận định.
Nhằm củng cố chính sách.
Xoay trục sang châu Á.
Mà ông Obama đặt ra.
Từ khi lên nắm quyền.
Bên cạnh đó.
Hoạt động ngoại giao này.
Còn mang nhiều ý nghĩa.
Đặc biệt khác.
Và tiếp theo chương trình.
Mời quý vị và các bạn.
Điểm qua một số.
Những tin tức đáng chú ý.
Trong các số báo.
Ra trong tuần qua.
Ngày lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9.
Là một ngày trọng đại.
Của đất nước.
Của dân tộc ta.
Và để đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn.
Cho các hoạt động.
Trong dịp lễ kỷ niệm này.
Và khai giảng.
Năm học mới.
Công an các tỉnh.
Đã mở đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông.
Huy động tối đa.
Các lực lượng phương tiện.
Kỹ thuật nghiệp vụ.
Tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và xử lý vi phạm.
Trên địa bàn trọng điểm.
Tiếp sau đây.
Mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những tin tức.
Giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị.
Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9.
Lượng hành khách.
Tuyến giao thông đường thủy.
Sa Kỳ Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Cho du khách.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và các đơn vị chức năng.
Đã chuẩn bị kế hoạch.
Phối hợp kiểm tra.
Đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông đường thủy.
Lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức kiểm tra.
Công tác an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Tại nhà ga Cảng Sa Kỳ.
Qua đó kịp thời.
Chấn chỉnh những thiếu sót.
Đảm bảo an toàn.
Cho hành khách.
Riêng trong ngày hai tháng chín.
Có trên 2.000 hành khách.
Mua vé ra đảo Lý Sơn.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại.
Của hành khách.
Trong dịp lễ.
Ban quản lý cảng.
Đã yêu cầu các doanh nghiệp.
Khai thác trên tuyến.
Sa Kỳ Lý Sơn.
Và ngược lại.
Tăng từ 8 chuyến một ngày.
lên 12 chuyến một ngày.
Và giờ chạy cũng sớm hơn.
So với ngày thường.
Việc đậu đỗ sai quy định.
Trên quốc lộ 1.
Và đường dẫn cao tốc.
Tân Tạo Chợ Đệm.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua.
Đã dẫn đến nhiều vụ.
Tai nạn nghiêm trọng.
Trong dịp nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã ra quân xử lý nghiêm.
Tình trạng này.
Tuyến đường này.
Là trục giao thông chính.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Tình trạng này.
Các điểm bơm vá xe.
Mọc lên tự phát.
Đã dẫn đến.
Xe ô tô đậu đỗ.
Không đúng nơi quy định.
Khi vào giao dịch.
Theo thống kê chưa đầy đủ.
Từ đầu năm đến nay.
Tình trạng này.
Đã dẫn đến hàng chục.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến ba người chết.
Và nhiều người bị thương.
Hiện có 42 điểm.
Chiếm dụng hành lang an toàn.
Trên đường dẫn cao tốc.
Để phá xe.
Gây cản trở.
Tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Gây ủn tắc giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong.
Trong dịp nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã ra quân.
Xử lý nghiêm tình trạng này.
Thế nhưng khi không có.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Tài xế lại vi phạm.
Nếu không sớm giải quyết.
Thực trạng trên.
Chắc chắn sẽ dẫn đến.
Nhiều vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng khác.
Trong thời gian tới.
Ông Nguyễn Trọng Thái.
Chánh văn phòng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trong những ngày.
nghỉ lễ quốc khánh
Hai tháng 9.
Đường dây nóng.
Của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nhận được 42 cuộc gọi.
Và tin nhắn.
Phản ánh về tình trạng.
Trật tự an toàn giao thông.
Cụ thể người dân.
Phản ánh thông tin.
Về hoạt động kinh doanh vận tải.
Tại các bến xe.
Tình trạng nhồi nhét khách.
Tăng giá vé.
Ùn tắc giao thông.
Tại một số tuyến đường.
Từ Hà Nội.
Về Quảng Ninh.
Và Thái Bình.
Sau khi nhận được phản ánh.
Trên đường dây nóng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã phối hợp.
Cùng với các cơ quan chức năng.
Và xử lý.
Các thông tin.
Được phản ánh.
Chưa đầy 20 km đường.
Thế nhưng có tới.
Hơn 20 tấm chống lóa.
Bị người dân.
Tự ý tháo gỡ.
Nhiều nguy cơ.
Gây mất an toàn giao thông.
Thế nhưng rất khó.
Để khắc phục triệt để.
Tồn tại này.
Ghi nhận của.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là những hình ảnh.
Chúng tôi ghi nhận được.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn chạy qua địa bàn.
Huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những tấm chống lóa.
Nhằm đảm bảo lái xe.
Vào buổi tối.
Không bị trói mắt.
Bởi ánh đèn.
Từ các xe chạy ngược chiều.
Đã bị người dân nơi đây.
Tự ý tháo ra.
Với mục đích duy nhất.
Để tiện băng qua đường.
Nguy hiểm anh nhiều các tài xế là đi buổi đêm đèn chói xa là nhiều lúc tài xế chủ quan.
Có chống lóa rồi nên là cái.
Đúng tốc độ là chạy.
Đôi khi dân.
Trèo băng ra.
Rất nguy hiểm.
Tài xế không xử lý kịp.
Có thể dẫn đến tai nạn.
Muốn băng qua đường.
Cho nên là tháo.
Các cái tấm chống chóa.
Và dải phân cách.
Đã được lắp đặt.
Thì cái vấn đề này.
Nổi lên cũng.
Khá phổ biến.
Trên toàn tuyến.
Thì cũng đã.
Nhiều vụ tai nạn giao thông.
Và có những vụ.
Đã dẫn đến chết người.
Mặc dù lực lượng.
cảnh sát giao thông
Tại đây luôn thường xuyên.
Tiến hành tuần tra.
Kiểm đếm các tấm chống lóa.
Đã bị tháo.
Đề xuất các cơ quan.
Chủ quản lắp lại.
Các tấm chống lóa.
Đồng thời nhắc nhở.
Xử phạt với hành vi.
Tự ý tháo tấm chống lóa.
Băng qua giải phân cách.
Để sang đường.
Chỉ một thời gian.
Sau khi được khắc phục.
Rất nhiều tấm chống lóa.
Một lần nữa.
Lại bị người dân.
Tự ý tháo ra.
Tài gì đó để cho nâng cái mức răn đe cho người dân họ có một cái ý thức giao thông cho tốt. Tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành và cũng kiểm tra việc người dân tự ý tháo dỡ và xử lý nghiêm cái việc này. Và lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền mạnh hơn nữa và cũng sẽ tuần tra kiểm soát phát hiện.
Và báo cho chính quyền.
Để xử lý người dân.
Tự ý tháo dỡ.
Và tự ý trèo.
Qua giải phân cách như thế này.
Chỉ vì để tiện sang đường.
Tránh phải đi vòng lại một đoạn.
Nhiều người dân.
Vẫn lén lút tháo.
Các tấm chống lóa trên đường.
Và hành động thiếu ý thức này.
Đang vô tình.
Làm tăng nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông.
Mà rất có thể.
Nạn nhân trong các vụ tai nạn đó.
Chính là những người dân nơi đây.
Vào sáng qua.
Tại tuyến đường quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Vĩnh Mỹ B.
Huyện Hòa Bình.
Tỉnh Bạc Liêu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng.
Làm một người chết tại chỗ.
Lúc đó ông Lê Văn Đức.
Đạp xe từ hướng.
Chợ Hòa Bình.
Về cầu số 2.
Thì bị xe container.
Do lái xe Nguyễn Việt Thành.
ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Chạy cùng chiều.
Đâm từ phía sau.
Cú đâm mạnh.
Làm ông Đức chết tại chỗ.
Sau đó chiếc xe container.
Tiếp tục va chạm.
Với chiếc Fortuner 7 chỗ.
Đang đậu ven đường.
Làm hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn.
Lập tức rời khỏi hiện trường.
Và sau đó đến công an địa phương.